Tham gia mừng tân gia rồi rủ nhau tụ tập để đánh bạc, 11 đối tượng đã bị công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn bắt quả tang.
Công an huyện Hữu Lũng phối hợp với công an xã Sơn Hà đã phát hiện bắt quả tang 11 đối tượng đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại nhà của Nguyễn Thị Vân.
Trú tại xã Sơn Hà, huyện Hữu Lũng. Tăng vật thu giữ tại chỗ là nhiều dụng cụ để đánh bạc, 11 điện thoại di động và gần 56 triệu đồng.
Các đối tượng khai nhận sau khi tham gia đám mừng tân gia tại nhà đối tượng Nguyễn Xuân Thao cùng chú xã Sơn Hà đã rủ dê tụ tập để đánh bạc.